Thông báo của kỳ họp thứ 27 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tạo nên sự quan tâm, đồng tình và thống nhất cao trong nhân dân cả nước.
Bởi những sai phạm nghiêm trọng gây bức xúc trong xã hội nhiều năm qua, nay đã được đưa ra ánh sáng.
Những cá nhân tổ chức có liên quan đã được chỉ rõ và có những hình thức xử lý thích đáng.
Để có thêm một góc nhìn mới về vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân có một cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Thiếu tướng Lê Văn Cương, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Bộ Công an.
Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa đồng chí, đồng chí đã